Thời gian qua, vụ lùm xùm xoay quanh Tịnh thất Bồng Lai hay còn có tên gọi khác là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Với người đứng đầu là ông Lê Tùng Vân đã thu hút sự chú ý của dư luận.
Ngày 22 tháng 9 năm 2020, Công an tỉnh Long An đã có những kết quả điều tra ban đầu về Tỉnh thất Bồng Lai.
Theo đó, cơ quan chức năng khẳng định đây là tụ điểm lợi dụng tôn giáo, danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi để trục lợi từ hoạt động từ thiện.
Tỉnh thất Bồng Lai đã được xác định không phải là cơ sở thờ tự thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Bà Cúc, 60 tuổi, ngụ tại huyện Cần Đước, tỉnh Long An, chuyển về địa chỉ này mua đất, xây nhà, thành lập điểm tu tại gia từ năm 2000.
Đến năm 2015, ông Lê Tùng Vân ngụ tại quận 6, thành phố Hồ Chí Minh chuyển về đây sinh sống cùng bà Cúc.
Theo kết quả điều tra, trước đây ông Lê Tùng Vân từng trú tại xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Và thời gian này đã tự phong là giám đốc trại dưỡng lão và cô nhi Thánh Đức.
Tuy nhiên, năm 2007, cơ sở này của ông Vân đã bị Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định chấm dứt hoạt động.
Do không đúng với các quy định của pháp luật về điều kiện hoạt động, việc chấp hành các thủ tục pháp lý lưu trú.
Khi về ở tại hộ bà Cúc.
Ông Vân tiếp tục cho rằng mình nhận trẻ cơ nhỡ về nuôi.
Cơ quan chức năng phát hiện trong nhà có 6 đứa trẻ có mẹ ruột theo giấy tờ hợp pháp, họ sinh sống như đại gia đình.
Cơ quan chức năng tỉnh Long An đủ cơ sở xác định những người sinh sống trong gia đình bà Cúc phần lớn có quan hệ huyết thống.
Là con ruột, cháu ruột của ông Lê Tùng Vân, chứ không phải trẻ mồ côi không nơi nương tựa.
Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Long An xác định tỉnh thất Bồng Lai hoạt động không hợp pháp.
Có nhiều sai phạm về hoạt động như không.
Đăng ký tạm trú, không làm thủ tục nhận con nuôi theo quy định, có dấu hiệu trục lợi.
Những thành viên trong gia đình bà Cúc tham gia các game show truyền hình.
Các chương trình đó được mạng xã hội quảng bá là cơ sở nuôi trẻ mồ côi.
Nên đã tạo ra sự nhầm lẫn trong xã hội.
Từ đó nhiều năm qua, các nhà hảo tâm trong và ngoài nước đã gửi nhiều khoản từ thiện, tiền bạc, vật chất về nơi này.
Tỉnh thất Bồng Lai đã trục lợi danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ không nơi nương tựa.
Để kêu gọi lòng tốt của mọi người trong và ngoài nước giúp đỡ, trục lợi cá nhân, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, dư luận xã hội.
Anh Lê Thanh Minh Tùng, người xưng là con trai ông Lê Tùng Vân.
Chủ Tịnh thất Bồng Lai, nay là Thiền Am bên bờ vũ trụ, nói về chuyện thâm cung bí sử của cha mình.
Anh Tùng khẳng định có ít nhất ba thế hệ con của ông Lê Tùng Vân đang chung sống cùng mẹ ruột tại Thiền A bên bờ vũ trụ.
Anh Tùng nói về việc hành hạ trẻ em, thực chất là các em cùng cha khác mẹ của anh Minh Tùng.
Và việc anh Minh Tùng tố cáo hành vi đánh đập người trong tỉnh thất Bồng Lai của ông Lê Tùng Vân.
Nhằm làm rõ cho xã hội hiểu rõ và cứu các đứa trẻ còn ở trong thiền a.
Ngày này qua tháng nọ, ông Lê Tùng Vân lôi tôi ra đánh, bất kể ngày nào muốn đánh là lôi ra đập, vui buồn cũng kêu qua đập.
Phạm một lỗi nhẹ như lỡ làm bể một cái ly cũng lôi ra đánh.
Ông đánh mình đỉnh điểm nhất là vào năm lớp 8, lớp 9, đau quá không chịu nổi.
Mình mới bỏ nhà đi theo.
Mấy thằng bụi đời, lân la đi theo mấy đàn anh, rồi dần dần dính tới pháp luật.
Tuổi thơ của mình là như vậy, anh Tùng kể lại.
Theo Minh Tùng, việc lên tiếng hé lộ vụ các trẻ tại tỉnh thất Bồng Lai đang bị đối xử tệ.
Là hy vọng sau này xã hội rõ ràng và ngăn chặn những đứa con của ông này ngày càng ngông cuồng giống ông ấy.
Bên cạnh đó, việc lên tiếng cũng để cứu những em nhỏ vẫn còn ở trong tịnh thất của ông Lê Tùng Vân.
Anh Tùng chia sẻ, mục đích của việc live stream tố cáo ông Lê Tùng Vân.
Do ông này cướp tài sản, đánh đập, hành hạ trẻ em, trục lợi từ thiện, giả mồ côi, giả chùa.
Về việc anh Lê Thanh Minh Tùng có phải là con ruột của ông Lê Tùng Vân hay không.
Anh Tùng cho biết sẵn sàng thử ADN.
Vấn đề theo anh Tùng, hiện ở Thiền Am của ông Tùng Vân có 7 người con ruột.
Và được ông này nói là trẻ mồ côi để nhận thương xót của cộng đồng.
Lê Thanh Minh Tùng cho biết đã mất công và muốn xác định ADN.
Thì cần xét nghiệm tất cả.
Bảy người con của ông Tùng Vân để làm bằng chứng.
Và như thế, việc xác định ADN mới có ý nghĩa và cứu được số phận của các đứa trẻ tại Thiền Am.
Anh Lê Thanh Minh Tùng cũng cho biết chứng kiến việc ông Tùng Vân quan hệ với các bà vợ.
Và có các con khác nhau.
Tôi chứng kiến các bà mang bầu đẻ em bé, rồi vào bệnh viện thăm, người trong cuộc lên tiếng.
Tôi chứng kiến các bà có bầu đi lại ở tỉnh thất rồi đi viện sinh.
Tôi theo ông Tùng Vân vào đón các bé về.
Rồi chứng kiến việc đặt tên cho các bé.
Tới khi đặt tên cho các bé trong gia đình, ông Tùng Vân đều gọi cả nhà ra chứng kiến.
Minh Tùng cho biết. Về xác nhận là con trai của ông Lê Tùng Vân.
Lê Thanh Minh Tùng khẳng định khi mẹ anh này còn sống.
Gia đình ai cũng biết anh là con của ông Lê Tùng Vân.
Và đều thừa nhận anh này còn được ăn học đàng hoàng.
Nhưng do không chịu được cảnh đánh đập, hành hạ của cha mình phải đi bụi đời.
Theo anh Lê Thanh Minh Tùng, anh này có giấy tờ chứng minh.
Sống trong gia đình ông Lê Tùng Vân hơn 30 năm.
Việc quan hệ giữa ông Vân với mẹ của anh Tùng đều được nhiều người biết.
Bản thân anh này cho biết ông Lê Tùng Vân còn có quan hệ tình cảm.
Với một số người khác trong tỉnh thất Bồng Lai.
Theo anh Tùng, ông Lê Tùng Vân không chỉ đánh một mình anh.
Ông Lê Tùng Vân còn đánh cả vợ, cả mấy đứa em ruột của ông ấy nữa.
Nhưng mình là người bị đánh nhiều nhất.
Đánh vì tư thù cá nhân, thù hằn những đứa trẻ mồ côi.
Thực sự cũng bị đánh như mình rồi bắt làm việc.
Bà Phương Hằng từng tuyên bố cho 20 tỷ tiền mặt dưỡng già.
Nếu chịu xét nghiệm ADN.
Bà tuyên bố, ông tự tin kêu đến tên tôi thì hãy cùng tôi để chứng minh.
Ông bị oan nghiệt, vùi dập hơn 2 năm nay.
Nếu cả đời ông trung thực, tu hành, tôi sẽ bù đắp danh dự, giá trị của ông.
Để công chúng không cần mệt mỏi vì những tin đồn ngược xuôi nữa.
Nếu ông sai, ông phải chịu hoàn toàn trước pháp luật.
Còn nếu ông đúng, tôi chịu thiệt thòi.
Tặng ngay ông 20 tỷ để dưỡng già.
Đó cũng sẽ là bài học để ai vu khống người khác phải chịu trách nhiệm.
Bà Phương Hằng liên tục khẳng định đây không phải là chuyện tố qua tố lại.
Mà để đáp lại việc ông Vân gọi tên bà trong đêm.
Theo sự yêu cầu của ông Lê Tùng Vân.
Ông Lê Tùng Vân cũng nhắc lại về lời tuyên bố cho 20 tỷ từ CEO Đại Nam.
Người đứng đầu tỉnh thất khẳng định ông không nhận tiền từ người khác.
Để làm điều trái với đạo đức.
Lê Thanh Minh Tùng nói nó là con ruột của thầy.
Nó cho thầy tư cách đi xét nghiệm coi lời nó đúng hay sai.
Chẳng nhẽ 20 tỷ của con để thầy làm chuyện trái đạo đức pháp luật.
Luật pháp không cho người công dân này đi moi móc đời tư của một người khác.
Con suy nghĩ kỹ nha, thầy là người tu hành, thầy làm sao nhận tiền của chúng sinh?
Chịu sự sai khiến của chúng sinh làm cái này cái kia.
Cũng trong clip, ông Lê Tùng Vân cho biết bản thân ông bị ốm, nói chuyện bị rè tiếng.
Ông cũng rất thất vọng với bà Phương Hằng.
Ceo luôn nói chuyện với ông bằng thái độ du côn.
Còn ông thì vẫn rất mềm mỏng lịch sự.
Cuối cùng, ông Lê Tùng Vân cho biết.
Ông sẵn sàng chấp nhận lời đề nghị đi xét nghiệm ADN với Lê Thanh Minh Tùng.
Thầy sẵn sàng chấp nhận lời đề nghị của Lê Thanh Minh Tùng đi khám ADN.
Giữa Lê Thanh Minh Tùng với thầy xem có phải cha con ruột hay không.
Nếu mà con cứ né tránh thì nay coi như lần nói chuyện chót của thầy với con.
Thầy không có thì giờ, không có sức khỏe nữa.
Con chú ý.
Nữ hoặc mai con bảo nó đi khám ADN với thầy.
Con coi chừng, nó đi ra cửa sau hoặc cửa trước, nó trốn luôn, nó không dám đâu.
Thầy ông nội cho biết 40 năm trước, khi bà Lê Thị Thu Vân, em gái ruột của ông còn sống.
Trong một lần vào viện đã được cho một đứa bé mà bị người ta bỏ rơi.
Bà ẵm về nhà nhờ ông đặt tên, từ đó bé trai ấy có tên là Lê Thanh Minh Tùng.
Đấy hết rồi, thầy liên quan đến đứa bé đó chỉ bao nhiêu đó. Thầy.
Nuôi nó một ngày nào, mối quan hệ của thầy với Lê Thanh Minh Tùng chấm dứt từ đó, từ 40 năm trước rồi.
Ông Lê Tùng Vân chia sẻ, đoạn clip cũng chiếu học bạ một số giấy tờ của Lê Thanh Minh Tùng để khẳng định.
Cả hai không có quan hệ máu mủ và không ở tỉnh thất Bồng Lai như anh Tùng đã nói.
Cuối cùng ông Lê Tùng Vân nhờ bà Phương Hằng chứng minh quan hệ cha con của ông với Lê Thanh Minh Tùng.
Phương Hằng còn giúp thầy chứng minh cho Kỳ được rằng theo lời Lê Thanh Minh Tùng.
Là thầy đã ngủ với em gái ruột để đẻ ra Lê Thanh Minh Tùng.
Hoặc con chứng minh thầy là cha ruột của Lê Thanh Minh Tùng để thầy bù lại tội lỗi của thầy lúc còn trẻ.
Em gái thầy chết từ lâu rồi, bây giờ con làm sao chứng minh cho mọi người thấy được.
Lê Thanh Minh Tùng là con ruột của thầy và thầy là cha ruột của Thanh Tùng.
Thầy ông nội Lê Tùng Vân cho biết.
Tháng 9 năm 2020, Công an tỉnh Long An đã điều tra về tỉnh thất Bồng Lai.
Và phát hiện 5 đứa trẻ trong tỉnh thất không mồ côi mà đều có mẹ ở cùng.
Để điều tra làm rõ việc này, công an tỉnh đã phối hợp với các cơ quan chức năng thu mẫu tóc.
Mẫu niêm mạc miệng của 27 người, gồm 17 người lớn, 10 trẻ em.
Để giám định xem có mối quan hệ thân thích hay không.
Quá trình thu mẫu có sự chứng kiến của các ban ngành đoàn thể, chính quyền địa phương.
Tuy nhiên, phần lớn các thành viên sinh sống trong hộ của Cao Thị Cúc.
Có hành vi chống đối, không hợp tác với cơ quan chức năng.
Vào tháng 7 năm 2022, Công an tỉnh Long An cho biết đã tạm đình chỉ xử lý nội dung.
Tin báo tố giác về hành vi loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại tỉnh thất Bồng Lai.
Nguyên nhân tạm đình chỉ, công an đưa ra là do vụ án có tính chất phức tạp.
Nhiều đơn tố cáo, thời hạn giải quyết đã hết nhưng chưa có một số kết luận giám định liên quan.
Nên tạm đình chỉ giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người tố cáo cho rằng.
Thủ đoạn của các đối tượng sinh sống tại hộ Cao Thị Cúc là giả chùa, giả sư.
Giả nơi nuôi trẻ mồ côi để đăng thông tin kêu gọi từ thiện trên mạng xã hội.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của các nhà hảo tâm trong và ngoài nước.
Công an tỉnh Long An đang chờ thêm một số kết quả về xét nghiệm.
Phân tích gen di truyền học từ cơ quan chuyên môn về y tế.
Cụ thể, nếu kết quả giám định phù hợp với nội dung tố giác.
Kết quả với các chứng cứ cụ thể thu thập được trong quá trình điều tra.
Thì cơ quan điều tra sẽ phục hồi điều tra.
Trong trường hợp không có căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Thì cơ quan điều tra sẽ ra quyết định đình chỉ điều tra theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự hiện hành.
Ngày 20 tháng 7 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đối với các bị cáo Lê Tùng Vân.
Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Lê Thanh Nhị Nguyên và Cao Thị Cúc.
Trong phần thẩm tra lý lịch, bị cáo Vân do lớn tuổi nghe không rõ.
Nên được tòa sắp xếp một người có quyền và nghĩa vụ liên quan nói lại cho bị cáo này nghe.
Bị cáo Vân trả lời khá rõ, trong đó đáng chú ý là bị cáo nói mình không theo tôn giáo nào.
Và vẫn còn độc thân, đang chờ lấy vợ.
Tương tự, các bị cáo khác cũng cho rằng mình không theo tôn giáo nào.
Bị cáo Trùng Dương còn cho rằng mình không biết cha, không biết mẹ.
Và không hiểu tại sao trong lý lịch ghi là con của bà Cao Thị Cúc.
Bị cáo Cúc cũng phủ nhận lý lịch có hai người con và cho rằng con của mình đều do người khác đưa nuôi.
Ngày 19 tháng 4 năm 2024, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, ngụ tại ấp Lập Thành.
xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức An, tỉnh Long An về hành vi loạn luân.
Trước đó, qua nguồn tin tố giác có dấu hiệu tội phạm loạn luân của đối tượng Lê Tùng Vân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An tiến hành thụ lý điều tra và có đủ chứng cứ xác định.
Lê Tùng Vân có quan hệ loạn luân với con ruột sống trong hộ của bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành.
Xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa. Như vậy, ông Vân bị khởi tố trong khi đang mang bản án 5 năm tù.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức, cá nhân theo khoản 2.
Bộ luật hình sự. Bản án này hiện còn chưa được thi hành do bị cáo được tại ngoại vì vấn đề sức khỏe.
Bản án xác định từ năm 2019 đến năm 2021, ông Vân đã chỉ đạo Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Lê Thanh Nhất Nguyên lập tài khoản YouTube Năm Chú Tiểu, Thiền A bên bờ vũ trụ và Nhất Nguyên.
Hoàn Nguyên Official. Các bị cáo đã quay phim, dàn dựng, đăng nhiều video có nội dung ảnh hưởng.
Không tốt đến dư luận, thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự uy tín tập thể, cá nhân.
Trực tiếp xâm phạm đến công an huyện Đức Hòa, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An.
Đại tá, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn, chuyên gia tội phạm học cho hay, nếu trong vụ việc Tịnh.
Thất Bồng Lai có hành vi loạn luân thì rõ ràng đây không chỉ là sự đồi bại, vô đạo đức, ảnh hưởng giống.
Nỏi cần lên án mà còn vi phạm nghiêm trọng luật pháp. Chúng ta đã tuyên truyền, xã hội lên án rất.
Nhiều và pháp luật nghiêm cấm hành vi này từ rất lâu, nên nếu xảy ra ở đây thì rõ ràng đó là vi phạm.
Luật rất nghiêm trọng, lạc hậu rất lớn, đi lùi lại văn minh của nhân loại, xã hội và hơn thế.
Điều này còn thể hiện sự thách thức dư luận, ông Thìn nói.